Không phải loại hành vi phạm tội mới, nhưng thủ đoạn lừa đảo qua hình thức kinh doanh đa cấp với nhiều vỏ bọc phức tạp.
Chiêu thức mới lạ vẫn đang tiếp tục đưa hàng trăm nghìn người vào bẫy với số tiền rất lớn.
Trong đó có thể kể đến hoạt động huy động vốn theo mô hình đa cấp trên nền tảng thương mại điện tử đang nở rộ thời gian gần đây.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, hiện có rất nhiều mô hình, dự án kinh doanh được giới thiệu là kinh doanh hệ thống.
Kinh doanh mạng hay kinh doanh thời đại 4.0, có thể kể đến các địa chỉ website onelinknetwork.com.
Chilimon.net, Vitet.com, Grow1.com. Thông qua mạng xã hội, các dự án này hướng đến đối tượng trẻ.
Với quảng cáo là đưa ra nhiều lợi ích khi hợp tác đầu tư với hoa hồng, thu nhập rất cao.
Tuy nhiên, khoản đầu tư của người tham gia không được ghi nhận trên bất kỳ tài liệu chính thức nào.
Và chủ đầu tư cũng không hiện diện tại Việt Nam hoặc có tư cách pháp nhân theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đánh giá các mô hình hoạt động của các dự án nêu trên.
Có dấu hiệu là hoạt động đầu tư theo mô hình kim tự tháp và là hành vi bị cấm theo quy định hiện hành.
Do đó, để tránh rủi ro về mặt vật chất và pháp lý, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cảnh báo.
Người dân không nên tham gia đầu tư hay phát triển hệ thống kinh doanh vào các dự án có dấu hiệu nêu trên.
Hiện nay chỉ có 22 doanh nghiệp bán hàng đa cấp đang hoạt động theo quy định của Nghị định số 40/2018 NDCP.
Các tổ chức hay doanh nghiệp khác không có tên trong 22 doanh nghiệp này đều là doanh nghiệp có dấu hiệu hoạt động.
Kinh doanh đa cấp trái phép có thể gây ra các rủi ro, thiệt hại về vật chất và pháp lý.